Thưa quý vị, lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích.
Trong vụ trực thăng gặp nạn trên khu vực giáp danh giữa Vịnh Hạ Long và Vịnh Lan Hạ.
Trong cả đêm ngày hôm qua, việc tìm kiếm cứu nạn máy bay trực thăng rơi tại khu vực biển giáp danh.
Giữa Hải Phòng và Quảng Ninh đã được triển khai.
Có 17 phương tiện và 100 cán bộ chiến sĩ và người dân tham gia tìm kiếm trong cả đêm qua.
Trên máy bay có 5 người và hiện lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 3 nạn nhân.
Trong khi đó, thì danh tính của phi công và 4 hành khách trên chiếc trực thăng.
Rơi ở trên Vịnh Hạ Long, Quảng Ninh vào chiều ngày 5 tháng 4 cũng đã được xác nhận.
cụ thể phi công là đại tá chu quang minh sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn và bốn hành khách đều là người đà nẵng